ba tháng năm chị thù thủy hai mươi tám tuổi quê nam định cũng chủ động đính chính giúp cụ bà ăn xin
chị thủy đang sinh sống ở nước ngoài nhưng còn bố mẹ sống tại làng hành thiện
xưa nay nhà bố mẹ chị thủy gần sát nhà cụ bà ăn xin cho nên chị rất rõ ra cảnh của cụ
Chị Thu Thủy, 28 tuổi, quê Nam Định, cũng chủ động đính chính giúp cụ bà ăn xin. Chị Thủy đang sinh sống ở nước ngoài, nhưng còn bố mẹ sống tại làng Hành Thiện. Xưa nay, nhà bố mẹ chị Thủy gần sát nhà cụ bà ăn xin, cho nên chị rất rõ gia cảnh của cụ. Chị Thủy kể, cụ bà được người trong làng gọi là cụ ghẻ, sống ở cuối xóm 9 cũ, nay là xóm 5, xã Xuân Hồng.
Cụ bà lớn tuổi, tâm thần không bình thường, không biết chữ và không biết đếm.
Mấy chục năm qua, cụ chỉ đi xin tiền trong làng, chưa bao giờ ra ngoài.
Ngoài tiền, trong các bao tải được tìm thấy trong nhà cụ ghẻ có rất nhiều cơm nguội phơi khô, đồng nát, phế liệu.
Chị Thủy chia sẻ, mọi người biết tin cụ bà bị bàn tán xôn xao trên mạng xã hội thì càng thương hơn.
Họ không thấy phiền lòng hoặc có cảm giác bị cụ lừa. Thậm chí, người làng còn cho cụ nhiều hơn.
Liên quan đến vụ việc, lãnh đạo xã Xuân Hồng cho biết, cụ bà ăn xin mà mạng xã hội xôn xao.
Có tên thật là Nguyễn Thị Nhâm. Cụ hơn 80.
Tuổi, được mọi người gọi bằng biệt danh cụ ghẻ.
Cụ Nhâm sống ở xóm 5, xã Xuân Hồng, có một người con gái nhưng đã mất từ lâu.
Hiện tại, cụ ở chung nhà với gia đình em trai.
Tinh thần của cụ bà không minh mẫn.
Dù sống chung nhà nhưng cụ bà ở một gian riêng, tách biệt với gia đình em trai.
Trước đây, em trai thấy cụ đi xin tiền thì ra lời ngăn cản, nhưng cụ không nghe, dẫn đến cãi nhau giận dỗi.
Từ đó em trai không nói, không can thiệp những việc cụ Nhâm làm.
Tuy nhiên, người này có tâm sự sẽ lo lắng.
Khi cụ Nhâm đau ốm và qua đời.
Theo lãnh đạo địa phương, cụ Nhâm đang hưởng trợ cấp khuyết tật tâm thần.
Mỗi ngày cụ đi xin tiền, được đồng nào đều nhét vào các bao tải.
Anh em, họ hàng không hay biết cụ cất tiền ở đâu.
Vì lãnh đạo địa phương cho biết, thông tin có 9 bao tải tiền là chưa chính xác, đồn thổi.
Cụ bà chủ yếu nhặt ve chai, phế liệu chất đầy nhà.
Từ trước đến nay, cụ không cho ai động vào đồ đạc, chưa dọn dẹp chỗ ở bao giờ.
Lần này, em dâu của cụ bệnh nặng.
Người nhà bảo phải dọn dẹp nhà cửa để phòng chuyện không may thì cụ mới cho.
Ngày đầu, số ve chai, phế liệu của cụ đem bán được khoảng vài triệu đồng.
Còn số tiền thì tôi không rõ, gia đình không tiết lộ.
Dù tinh thần không ổn định, nhưng cụ Nhâm bảo quản tiền chế độ hàng tháng rất kỹ.
Mấy lần cán bộ Ủy ban nhân dân xã Xuân Hồng chứng kiến.
Cụ nhận tiền, gói ghém cẩn thận vào túi ni lông.
Hôm phát hiện các bao tải tiền lẻ, mọi người thấy số tiền hàng tháng cụ Nhâm lĩnh còn đủ.
Biết hoàn cảnh cụ neo đơn, dịp lễ Tết, chính quyền địa phương đều đến thăm hỏi.
Những ngày qua, thông tin cụ Nhâm bị cộng đồng mạng thêu dệt khiến người dân và chính quyền xã Xuân Hồng xót xa.
Bởi làng Hành Thiện vốn sống đúng với tên gọi, nơi chỉ làm những điều lành, điều thiện.
Người làng luôn tương trợ lẫn nhau.
Đại diện Ủy ban nhân dân xã Xuân Hồng chia sẻ.
Do đó, chuyện cụ Nhâm được nhiều tấm lòng nhân ái quan tâm không có gì xa lạ.
Tôi mong mọi người có cái nhìn đa chiều, ngừng bình luận những lời không hay về cụ Nhâm và người thân.
Thưa quý vị, mới đây Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi chia buồn sâu sắc nhất đến gia đình thân nhân các công nhân bị nạn.
Đồng thời chỉ đạo khắc phục hậu quả sự cố hầm lò, thăm hỏi gia đình các nạn nhân.
Vụ việc xảy ra khiến cho dư luận bàng hoàng xót xa.
Ngày 14 tháng 5, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà vừa ký công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo khắc phục sự cố hầm lò tại lò chợ Mức, công ty than Quang Hành, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Theo đó, vào 15 h ngày 13 tháng 5 đã xảy ra sự cố nghiêm trọng tại lò chợ công ty than Quang Hành, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
làm chết ba công nhân và bị thương một công nhân.
Ngay sau khi nhận được thông tin vụ việc, Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi ân cần, chia buồn sâu sắc nhất đến gia đình thân nhân các công nhân bị nạn.
Thủ tướng yêu cầu lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh, lãnh đạo Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp, lãnh đạo Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Trực tiếp đến hiện trường để chỉ đạo khắc phục hậu quả và thăm hỏi gia đình các nạn nhân.
Để kịp thời khắc phục hậu quả và có biện pháp ngăn chặn các vụ việc tương tự, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Khẩn trương tổ chức thăm hỏi chú đáo, kịp thời hỗ trợ động viên gia đình và làm các thủ tục liên quan đến nạn nhân tử vong.
Thăm hỏi, động viên, hỗ trợ và nỗ lực cao nhất cứu chữa nạn nhân bị thương, đồng thời chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương làm rõ nguyên nhân.
Khắc phục hậu quả, ổn định sản xuất, điều tra làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan, xử lý nghiêm vi phạm theo quy định của pháp luật nếu có.
Chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra kiểm tra, kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp vi phạm các quy định về an toàn lao động trong các hoạt động sản xuất kinh doanh trên địa bàn.
Nhất là hoạt động khai thác than trong các hầm lò, không để xảy ra các trường hợp tương tự.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Công Thương phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Chỉ đạo Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam ra soát kỹ các quy định tiêu chuẩn, quy trình khai thác, vận hành hầm lò, vệ sinh, an toàn lao động đối với hoạt động khai thác than trong hầm lò.
Kịp thời khắc phục những tồn tại, hạn chế, bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người lao động.
Với Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam, yêu cầu Chủ tịch tập đoàn khẩn trương tổ chức khắc phục hậu quả của vụ việc.
Kịp thời hỗ trợ vật chất tinh thần cho gia đình công nhân bị nạn và thực hiện đầy đủ các chính sách đối với công nhân bị nạn theo quy định.
Cùng với đó, chủ động rà soát các quy định tiêu chuẩn, quy trình và việc thực hiện tất cả các khâu, các công đoạn khai thác vận hành hầm lò.
Đảm bảo vệ sinh an toàn lao động trong các đơn vị thuộc tập đoàn, có giải pháp khắc phục ngay theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Hoặc đề xuất cấp có thẩm quyền ban hành quy định để khắc phục hạn chế, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người lao động trong sản xuất.
Trước đó, như đã đưa tin, sự cố hầm lò tại công ty than Quang Hành đã khiến 3 công nhân tử vong, một công nhân bị thương.
Các công nhân tử vong bao gồm BVT 33 tuổi, quê ở Kinh Môn, Hải Dương, DVT 44 tuổi, quê ở Sơn Động, Bắc Giang và LAV 29 tuổi, quê ở Bắc Yên, Sơn La.
Công nhân bị thương là LAC, 33 tuổi, quê ở Điện Biên. Nguyên nhân sơ bộ của sự cố hầm lò này là trong quá trình công nhân làm việc, lò chợ tụt lở gây tai nạn.
Thưa quý vị, ngày 14 tháng 5, Chỉ huy Công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bắt tạm giam bị can với Nguyễn Bá Phúc, sinh năm 1992.
Ở tổ dân phố Lỗ Xá, phường Nhân Hòa, thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên về tội cố ý gây thương tích.
Xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân, Nguyễn Bá Phúc dùng hung khí tấn công trọng thương anh T.
Theo nhà chức trách, khoảng 0 giờ 40 phút ngày 9 tháng 5, anh T, sinh năm 1993 ở phường Dị Sử, thị xã Mỹ Hào.
Đang đi bộ trên đường thì bị một đối tượng chưa rõ nhân thân đi xe mô tô.
Tấn công gây đứt lìa tay phải. Nạn nhân sau đó đã được đưa đi bệnh viện để điều trị.
Nhận tin báo, Công an thị xã Mỹ Hào đã chỉ đạo các lực lượng chức năng và đơn vị liên quan.
Nhanh chóng vào cuộc điều tra, xác minh và truy bắt hung thủ.
Quá trình điều tra, cảnh sát xác định xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân.
Phúc đã dùng hung khí tấn công trọng thương anh Tê rồi bỏ trốn, sau đó đối tượng bị bắt.
Vụ việc tiếp tục được công an thị xã Mỹ Hào điều tra làm rõ.
Thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ trộm cướp táo tợn.
Mới đây tại An Giang, một đối tượng đã mang theo súng, bình xịt hơi cay.
Rủ theo đồng bọn đi cướp giật. Trong lúc giằng co với nạn nhân, đối tượng rút súng ra.
Thì bị người dân khống chế giao công an.
Sáng ngày 14 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự Huỳnh Thế Vương, 40 tuổi, trú huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, Vương khai nhận khoảng 17 h ngày 11 tháng 5, Vương điện thoại rủ Ngô Văn Hiếu.
Mươi tám tuổi, trú thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, đi cướp giật tài sản của người đi đường.
Để bán lấy tiền tiêu xài. Khoảng 18 giờ 30 phút cùng ngày, Hiếu điều khiển xe mô tô chở Vương chạy.
Trên quốc lộ 91 để tìm người để cướp giật. Khi đến thị trấn An Châu, huyện Châu Thành.
Thấy anh NHS sinh năm 1970 đang điều khiển xe mô tô chở vợ và con gái mới 6 tuổi.
Vương kêu Hiếu chạy bám theo anh S rồi áp sát để Vương giật sợi dây chuyền trên cổ anh S.
Lúc này Vương bị ngã, anh S chạy đến khống chế Vương, Hiếu cầm dao chạy đến giải vây cho Vương.
Vương rút súng ra thì bị anh S nắm lấy. Nghe tiếng chi hô của vợ anh S, người dân xung quanh.
Liền đến hỗ trợ anh S, khống chế Vương, còn Hiếu kịp thời lên xe tẩu thoát.
Người dân giao Vương cho cơ quan công an cùng tang vật gồm sợi dây chuyền vàng.
Một khẩu súng chưa giám định, một bình xịt hơi cay cùng nhiều tăng vật liên quan.
Được biết, Vương cùng Hiếu trước đó từng rủ nhau đi cướp tài sản và bị kết án tù.
Cả hai vừa chấp hành xong bản án, trở về địa phương lại thì tiếp tục rủ nhau phạm tội.
Hiện công an huyện Châu Thành đang huy động lực lượng phương tiện truy bắt Hiếu.
Mạng xã hội lan truyền chóng mặt một đoạn video ghi lại cảnh một ô tô BMW gây náo loạn.
Ở trung tâm thành phố Hồ Chí Minh khiến dư luận không khỏi bức xúc.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin vụ việc, lực lượng chức năng đã nhanh chóng vào cuộc.
Lập biên bản xử lý những người liên quan.
Theo đó, đoạn clip ghi lại cảnh một chiếc ô tô mang biển số Thành phố Hồ Chí Minh drift vào buổi tối.
Trước sự chứng kiến của nhiều người.
Cuối clip là hình ảnh cô gái đội nón giống nón của lực lượng công an.
Bước đầu điều tra xác định NDG 18 tuổi ngụ tại quận 4 là cô gái trong clip lái ô tô màu đỏ.
Hiệu BMW thực hiện động tác drift, hai bánh xe sau trượt dài trên đường.
Ở giao lộ Nguyễn Công Trứ, Hồ Tùng Mậu.
Phường Nguyễn Thái Bình.
Mẹ của Dê bị phạt 5 triệu đồng, tạm giữ xe 7 ngày với hành vi giao xe cho người không đủ điều kiện điều khiển.
Người mẹ cũng bị xử phạt thêm hành vi đưa xe có giấy đăng kiểm hoặc tem đăng kiểm.
Nhưng đã hết hạn dưới một tháng.
Mức phạt 5 triệu đồng, tạm giữ xe 7 ngày.
Tổng mức hình phạt của người mẹ là 10 triệu đồng.
Tổng mức phạt bổ sung là tạm giữ xe 7 ngày.
Dê thuộc trường hợp người từ đủ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi, vi phạm hành chính.
Mức phạt tiền không quá 1/2 mức tiền phạt.
Với các lỗi, người từ đủ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi điều khiển xe ô tô, lạng lách đánh võng trên đường.
Điều khiển xe có bộ phận giảm thanh nhưng không có tác dụng.
Điều khiển xe có giấy đăng kiểm đã hết hạn dưới một tháng.
Tổng hợp hình phạt tiền của người này là 9.175.000 đồng.
Tổng hình phạt bổ sung là tạm giữ xe 7 ngày.
Lãnh đạo đội cảnh sát giao thông trật tự quận 1 cho hay, người vi phạm đã thực hiện đóng tiền phạt.
Thưa quý vị, sáng ngày 15 tháng 5, Công an Hà Tĩnh đã có thông tin chính thức.
Về việc xử lý 5 cô gái bị bắt cùng nhóm cầu thủ câu lạc bộ Hồng Lĩnh Hà Tĩnh.
Những người này gồm Trần Thị TG, 22 tuổi, Trần Thị TP, 24 tuổi, cùng chú Hà Tĩnh, Lý TH, 25 tuổi.
Hà Thị Va, 21 tuổi ở tỉnh Đắk Nông và Lò Td, 22 tuổi ở tỉnh Điện Biên.
Theo đó, hành vi của năm cô gái trên chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Mà chỉ xử phạt do sử dụng ma túy.
Về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy, những cô gái trên sẽ bị xử phạt hành chính.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Tĩnh đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam 5 cầu thủ câu lạc bộ bóng đá Hồng Lĩnh về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Những cầu thủ bị khởi tố gồm tiền vệ Đinh Thanh Trung, tiền vệ Nguyễn Trung Học.
Thủ môn Dương Quang Tuấn, trung vệ Nguyễn Ngọc Thắng và trung vệ Nguyễn Văn Trường.
Khoảng 10 giờ 30 phút ngày 4 tháng 5, Công an thành phố Hà Tĩnh kiểm tra khách sạn BM ở thành phố Hà Tĩnh.
Phát hiện 5 cầu thủ bóng đá thuộc câu lạc bộ Hồng Lĩnh Hà Tĩnh nói trên.
Và năm cô gái đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, công an đã thu giữ một số chất bột màu trắng, chất lỏng màu vàng.
Một túi ni lông trong suốt bên trong đựng chất tinh thể rắn màu trắng.
Một túi ni lông trong suốt bên trong đựng một viên nén màu xám.
Và các mảnh vụn màu xám đều nghi là ma túy.
Cùng một số dụng cụ đồ vật liên quan.
Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh xác định.
Chất bột màu trắng là ma túy loại ketamin có khối lượng 1.
Chất tinh thể màu trắng là ma túy loại ketamin có khối lượng 1,8510 gram.
Một viên nén màu xám và các mảnh vụn màu xám đã bị vỡ là ma túy.
Loại MDMA có khối lượng 6.064 gram.
Nhóm cầu thủ khai nhận cùng nhau góp tiền mua ma túy.
Và chuẩn bị các dụng cụ đồ vật để phục vụ.
Cho việc sử dụng ma túy.
Liên quan đến vụ việc hàng trăm công nhân của một công ty.
Ở khu công nghiệp Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên phải nhập viện.
Do có những biểu hiện ngộ độc thực phẩm.
Đêm qua, đại diện Sở Y tế Vĩnh Phúc đã có thông báo chính thức.
Về diễn biến sức khỏe của các bệnh nhân.
Được biết, không có trường hợp nào diễn biến nặng.
Theo đó, khoảng 100 trường hợp đã được xuất viện đêm qua.
Nguyên nhân của vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Sự việc xảy ra tại công ty Shinwon Ebenezer Việt Nam.
Thuộc khu công nghiệp Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Chiều qua ngày 14 tháng 5, 351 công nhân của công ty này.
Có biểu hiện ngộ độc thực phẩm, phải nhập viện theo dõi.
Cấp cứu tại ba cơ sở y tế trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Gồm Bệnh viện Đa khoa tỉnh, Bệnh viện Hữu nghị Lạc Việt.
Và Trung tâm Y tế tp Vĩnh Yên.
Ngoài ra còn hàng chục trường hợp khác được theo dõi sức khỏe.
Tại phòng y tế của công ty.
Ông Nguyễn Đức Thịnh, Phó Chánh Văn phòng phụ trách.
Của Sở Y tế Vĩnh Phúc cho biết.
Trước tình hình số lượng lớn công nhân nghi ngộ độc thực phẩm nhập viện.
Lãnh đạo Sở Y tế đã trực tiếp đến các bệnh viện thăm hỏi bệnh nhân.
Nắm bắt tình hình và chỉ đạo công tác tiếp nhận, cấp cứu điều trị.
Lãnh đạo tỉnh Vĩnh Phúc cũng như Sở Y tế tỉnh đã nhanh chóng vào cuộc.
Chỉ đạo khẩn trương tiếp nhận cấp cứu cho người bệnh.
Sẵn sàng các phương án, lực lượng thường trực, phương tiện giường bệnh.
Thuốc, hóa chất, vật tư.
Kết quả là tất cả những trường hợp nhập viện không ai bị nặng.
Được kịp thời cấp cứu điều trị, đến đêm 14 tháng 5.
Các công nhân bị ngộ độc thực phẩm đã ổn định sức khỏe.
Đã có khoảng 100 trường hợp được xuất viện và dự kiến sáng nay.
Một số trường hợp còn lại sẽ được ra viện nốt.
Bác sĩ Nguyễn Nguyên Đông, giám đốc Bệnh viện Hữu nghị Lạc Việt cho biết.
Đây là cơ sở y tế tiếp nhận nhiều công nhân nghi ngộ độc nhất.
Với 220 trường hợp được cấp cứu, điều trị từ chiều qua.
Hơn 200 người nhập viện biểu hiện buồn nôn, đau bụng.
Đến nay đã có gần 100 người được xuất viện rồi.
Còn hơn 100 người nữa sáng nay sẽ ra viện nốt.
Sau khi sự việc xảy ra, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật và Phòng An toàn vệ sinh thực phẩm.
Tỉnh Vĩnh Phúc đã tiến hành điều tra dịch tễ, thu thập mẫu thức ăn.
Nước uống để tìm nguyên nhân xảy ra ngộ độc thực phẩm.
Trước đó trưa 14 tháng 5 tại công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh World.
Abenezer Việt Nam tổ chức cho khoảng hơn 3.200 công nhân ăn trưa.
Chia thành hai ca.
K1 lúc 11 giờ 30 phút vào khoảng hơn 1.000 suất ăn.
K2 lúc 12 h 30 phút với khoảng 2.000 suất ăn.
Những suất ăn này do công ty tự nấu gồm các món gà xào, súp lơ xanh, canh đỗ xanh, dưa muối.
Đến khoảng 14 giờ cùng ngày, năm công nhân đầu tiên nghi ngộ độc thực phẩm.
Đến 18 giờ chiều ngày 14 tháng 5, số công nhân phải nhập viện 3 cơ sở y tế là 351 người.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và phối hợp với các đơn vị chức năng.
Tiếp tục điều tra liên quan vụ việc xe bồn chở bê tông sập cẩu khiến một người tử vong.
Ba người bị thương xảy ra vào tối 12 tháng 5 trước đó.
Tại công trình xây dựng nhà ở trái phép tại phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình.
Trước đó tối ngày 12 tháng 5, trước cửa số nhà 72 đường Trần Thủ Độ.
phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình.
Chiếc xe bồn chở bê tông tươi của công ty Bình Phương.
đang nối cần cầu ống dẫn do bê tông vào đổ mái nhà ông Vũ Viết Bản và nhà ông Hoàng Xuân Duy.
Hai gia đình ở liền kề, cùng xây nhà và cùng đổ mái bằng tầng 2.
Thì chân chống trụ xe bơm bê tông bị nghiêng đổ, gây thụt lún một nắp cống.
Chiếc xe bị sập khuỵ đổ nghiêng về phía bên phải.
Kéo theo cần cầu tuyến dẫn bê tông bị sập theo.
đè xuống mái tầng 2 đang đổ dở khiến một người tử vong, ba người bị thương.
Đáng chú ý, công trình xây dựng hai căn nhà của ông Vũ Viết Bản và ông Hoàng Xuân Duy.
Là công trình xây dựng nhà ở trái phép.
Và bị Ủy ban nhân dân phường lập biên bản vi phạm hành chính trong lĩnh vực xây dựng.
Hai chủ nhà bị lập biên bản với hành vi vi phạm trật tự xây dựng, xây dựng không có giấy phép.
Và cơ quan chức năng đã yêu cầu chủ nhà dừng thi công công trình vi phạm để hoàn tất thủ tục.
Tuy nhiên, hai gia đình đã không thực hiện theo biên bản mà lợi dụng ngày thứ bảy, chủ nhật.
Lực lượng chức năng không làm việc, tiếp tục thuê thợ đổ mái tầng 2 gây ra hậu quả như trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và phối hợp với các đơn vị chức năng tiếp tục điều tra.
Ngày 13 tháng 5, đại diện Ủy ban nhân dân thành phố Thái Bình cùng lãnh đạo địa phương đã đến thăm hỏi.
Động viên, chia buồn và trao hỗ trợ cho gia đình ông NVN, 50 tuổi.
Chú thôn Thắng Cựu, xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình, là cai thầu công trình tử vong trong vụ tai nạn 5 triệu đồng.
Ngày 14 tháng 5, tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang cho biết.
Cơ quan này vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở đối với Nguyễn Thị Thu Trang, sinh năm 1986.
Ngụ phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng sự tin tưởng, từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 8 năm 2022.
Trang đã nhiều lần vay tiền của vợ chồng bà Quy với số tiền trên 20 tỷ đồng rồi chiếm đoạt.
Theo kết quả điều tra, do có quen biết từ trước nên vào khoảng tháng 1 năm 2021.
Trang có đến nhà bà NTQ, ngụ phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá nói rằng hiện có nhiều khách hàng.
Đang vay vốn tại một phòng giao dịch của một ngân hàng thương mại ở phường Rạch Sỏi, thành phố Rạch Giá.
Có nhu cầu vay tiền để đáo hạn ngân hàng.
Nếu bà Quy có tiền thì cho Trang vay để Trang đưa cho những người này vay đáo hạn lấy lãi.
Do tin tưởng Trang nên bà Quy đã đồng ý.
Với thủ đoạn này, từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 8 năm 2022, Trang đã nhiều lần vay tiền của vợ chồng bà Quy.
Với số tiền trên 20 tỷ đồng rồi chiếm đoạt.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Trang thừa nhận những thông tin Trang đưa ra cho vợ chồng bà Quy.
Đều là thông tin gian dối không có thật.
Trang sử dụng số tiền vay của bà Quy để đầu tư kinh doanh quán ăn.
Và trả tiền lãi cho số tiền gốc mà Trang vay từ vợ chồng bà Quy.
Thời gian gần đây Trang làm ăn thua lỗ nên dẫn đến không có khả năng trả nợ cho vợ chồng bà Quy.
Từ đó bị hại đã làm đơn tố cáo hành vi gian dối của Trang đến cơ quan công an.
Qua khám xét nơi ở của bị can Trang, lực lượng công an đã thu giữ một số tài liệu quan trọng.
Phục vụ công tác điều tra.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 14 tháng 5, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm công bố số lượng học sinh đăng ký nguyện vọng 1.
vào các trường trung học phổ thông công lập năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Theo số liệu công bố của Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm, trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Huân.
Có tỷ lệ chọi vào lớp 10 cao nhất với 1 trên 3,5.
Năm 2024, lớp 10 thường có hơn 98.681 thí sinh đăng ký dự thi.
Trong khi số học sinh lớp 9 tốt nghiệp trung học cơ sở là khoảng
Theo số liệu công bố, trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Huân, thành phố Thủ Đức.
Có tỷ lệ chọi vào lớp 10 cao nhất với 1 chọi 3,.
Trường này có 1.595 học sinh đăng ký nguyện vọng 1, chỉ tiêu lớp 10 thường là 450.
Kế đến là trường Trung học phổ thông Nguyễn Thượng Hiền, quận Tân Bình, tỷ lệ chọi là 1 chọi 3,19.
Trường Trung học phổ thông Hồ Thị Bi, huyện Hóc Môn tỷ lệ chọi là 1 chọi 3,0.
Những trường top đầu về số lượng học sinh đăng ký thi gồm trường Trung học phổ thông.
Tây Thạnh 1814, trường Trung học phổ thông Phạm Văn Sáng.
Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai là 1.578, Trung học phổ thông Bùi Thị Xuân.
Trường có ít thí sinh đăng ký nguyện vọng 1 là trường Trung học phổ thông Dương Văn Dương.
trường trung học phổ thông phước kiển ba trăm chín mươi bảy
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm, căn cứ vào số liệu học sinh đăng ký nguyện vọng 1 nói trên.
Từ ngày 14 tháng 5 đến 17 h ngày 22 tháng 5, phụ huynh và học sinh có thể điều chỉnh nguyện vọng.
Vào lớp 10. Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 sẽ diễn ra trong 2 ngày, mùng 6 và mùng 7 tháng 6.
Thí sinh bắt buộc dự thi 3 môn toán, văn và ngoại ngữ. Những thí sinh đăng ký thi chuyên.
Và tích hợp sẽ dự thi thêm hai môn này.
Học sinh dự thi vào lớp 10 thường được đăng ký ba nguyện vọng vào tất cả các trường trung học phổ thông công lập.
Có tuyển sinh lớp 10 năm học 2024-2025, riêng xã đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ.
Việc tuyển sinh lớp 10 theo hình thức xét tuyển, việc đăng ký nguyện vọng được sắp xếp theo thứ tự ưu tiên.
Từ trên xuống, trúng tuyển nguyện vọng nào thí sinh phải học nguyện vọng đó, không được thay đổi thứ tự.
Hay nội dung các nguyện vọng.
Liên quan đến vụ việc một nữ bác sĩ bị tấm kính rơi vào người khi đi uống cà phê khiến bị thương nặng.
Thông tin từ đại diện Ủy ban Nhân dân phường Trung Liệt cho biết, tấm kính rơi là một phần tường kính.
Bao quanh tòa nhà là kính nguyên bản. Phía địa phương cũng khẳng định khi quán cà phê vào thuê.
Chỉ trang trí nội thất, không sửa chữa lớn.
Như đã thông tin, vào tối 20 tháng 4 tại tòa nhà Viettower, số 1 Thái Hà, phường Trung Liệt.
Quận Đống Đa, Hà Nội, nơi quán cà phê The Coffee House thuê mở địa điểm kinh doanh.
Đã xảy ra một vụ rơi kính hy hữu vào khách hàng.
Nạn nhân là một nữ bác sĩ đang công tác tại Bệnh viện K, cơ sở Tân Triều, Hà Nội.
Bị kính rơi trúng người dẫn đến thương tích nặng. Về vấn đề dư luận cho rằng có sửa chữa tác động.
Kết cấu của kính, đại diện Ủy ban nhân dân phường Trung Liệt cho biết.
Tấm kính là một phần tường kính bao quanh tòa nhà, là kính nguyên bản có từ khi chủ đầu tư xây dựng.
Phía địa phương cũng khẳng định khi quán cà phê vào thuê chỉ trang trí nội thất, không sửa chữa lớn.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an phường đã có mặt, lập biên bản khám nghiệm hiện trường.
Và có báo cáo gửi công an quận.
Luật sư Diệp Năng Bình, trưởng văn phòng luật sư Tinh thông luật, đoàn luật sư tp Hcm cho rằng.
Trong trường hợp sự cố được xác định là do nguyên nhân khách quan, không phải của đơn vị thi công.
Quản lý sử dụng tòa nhà, không có hành vi vi phạm về xây dựng thì sẽ không bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Việc bồi thường thiệt hại cho các nạn nhân được áp dụng theo Điều 605 Bộ Luật Dân sự năm 2015.
Theo đó, chủ sở hữu, người chiếm hữu, người được giao quản lý, sử dụng tòa nhà.
Mà cụ thể là quán cà phê The Coffee House trong trường hợp này sẽ phải bồi thường thiệt hại.
Do sự cố gây ra cho các nạn nhân.
Ngoài ra, người thi công.
Lắp đặt nếu xác định có lỗi trong vụ việc thì cũng phải liên đới bồi thường thiệt hại cho nạn nhân.
Theo quy định tại Điều 585 Bộ luật Dân sự năm hai nghìn mười năm.
Phải bồi thường toàn bộ và kịp thời đối với những thiệt hại thực tế.
Tuy nhiên, để xác định chính xác trách nhiệm pháp lý cho các bên trong sự việc này.
Vẫn cần căn cứ và kết luận điều tra của cơ quan chức năng có thẩm quyền sau khi kết thúc quá trình điều tra.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức đáng chú ý mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Chiều ngày 14 tháng 5, thông tin từ Bệnh viện Hữu nghị Lạc Việt.
Tỉnh Vĩnh Phúc cho biết, bệnh viện đang cấp cứu cho nhiều công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Shinwon Ebenezer Việt Nam có biểu hiện ngộ độc thực phẩm.
Các bệnh nhân nhập viện trong tình trạng sốt, đau bụng, nôn.
Một số công nhân cho biết, sau bữa ăn trưa ở công ty gồm các món.
Thịt gà tây xào xà ớt, rau súp lơ xào, dưa chua và canh rau giá đỗ.
Các công nhân bắt đầu xuất hiện triệu chứng nôn ói, khó chịu và được công ty đưa đi cấp cứu.
Bệnh viện Hữu nghị Lạc Việt đã tiếp nhận trên 220 công nhân nhập viện.
với các triệu chứng nghi ngộ độc thực phẩm và vẫn tiếp tục tiếp nhận, cấp cứu cho bệnh nhân.
Bên cạnh đó, nhiều công nhân được xe cứu thương trở đến cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc.
Ngay sau khi nhận được tình hình, Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc đã đến chỉ đạo công tác cấp cứu bệnh nhân.
Đồng thời yêu cầu các cơ quan chuyên môn tiến hành điều tra nguyên nhân dẫn đến tình trạng công nhân nghi ngộ độc thực phẩm.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Shinwon Ebenezer Việt Nam có địa chỉ tại khu công nghiệp Khai Quang.
Thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc. Đây là công ty 100% vốn đầu tư Hàn Quốc, chuyên sản xuất các mặt hàng may mặc xuất khẩu.
Thông tin từ cơ quan chức năng đang cho biết, đơn vị đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy xưởng sản xuất nón bảo hiểm.
Ở quận Bình Tân, tp hcm, làm thiêu dụi nhiều tài sản.
Thông tin ban đầu, khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày, người dân phát hiện xưởng làm nón bảo hiểm trên đường Nguyễn Văn Cử.
phường Tân Tạo A, quận Bình Tân, xảy ra cháy.
nên hô hoán cho người bên trong biết và tìm cách dập lửa.
Do gặp vật liệu dễ cháy, ngọn lửa lan rộng, bùng phát dữ dội và khói đen bốc cao hàng chục mét.
Khiến việc chữa cháy ban đầu không hiệu quả.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Tân.
Điều động nhiều phương tiện và hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Lực lượng chữa cháy phải lấy nước từ con kênh gần đó và chia thành nhiều hướng tiếp cận để khống chế, ngăn cháy lan.
Đến 15 giờ cùng ngày, hàng chục lính cứu hỏa vẫn đang nỗ lực khống chế đám cháy.
Một số người dân gần hiện trường cho biết, thời điểm xảy ra cháy, bên trong xưởng có vài công nhân làm việc.
và kịp thời tháo chạy ra ngoài nên không có thiệt hại về người.
Chứng kiến xưởng bị bốc cháy, người phụ nữ là chủ của cơ sở này không nghẹn ở hiện trường.
và được người dân xung quanh chấn an động viên.
Hiện nguyên nhân và con số thiệt hại đang được cơ quan chức năng điều tra, làm rõ.
chiều mười bốn tháng năm đội cảnh sát xung quanh
Cảnh sát giao thông số 4, Phòng Cảnh sát giao thông Công an tp Hà Nội.
Đã xử phạt nhiều lái xe buýt dừng đỗ, trả khách sai quy định trên đường Giải Phóng.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông đã dừng và xử lý hàng loạt lái xe buýt vi phạm.
Theo quy định, vị trí dừng xe buýt phải cách hè phố khoảng cách nhỏ hơn 0,25 m.
Để không gây cản trở giao thông và đảm bảo an toàn cho người lên xuống xe.
Theo Thiếu tá Vương Đình Huỳnh, tổ trưởng tổ công tác đội cảnh sát giao thông số 4.
Các lái xe buýt hay vi phạm các lỗi phổ biến như đỗ cách xa lề đường 0,25 m.
Dừng đón khách không đúng vị trí bến chờ, vượt đèn đỏ.
Với lỗi dừng đỗ cách xa lề đường quá 0,25 m, các lái xe buýt sẽ bị xử phạt 500.000 đồng.
Lỗi vượt đèn đỏ sẽ bị xử phạt 5 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 2 tháng. Ngày 14 tháng.
ngày mười bốn tháng năm công an tp đắk nông đã ra quyết định khởi tố vụ án khởi tố bị can
Và ra lệnh tạm giam đối với Vi Bảo Châu, sinh năm 1998.
Trú tại xã Thanh Sơn, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, lợi dụng việc kêu gọi từ thiện của các tổ chức cá nhân trên mạng xã hội.
Vi Bảo Châu đã lập nhiều tài khoản Facebook giả mạo, lấy hình ảnh đại diện.
Và đặt tên giống với tài khoản Facebook của người kêu gọi từ thiện.
Sau đó Châu đề nghị các nhà hảo tâm đóng góp, ủng hộ số tiền qua số tài khoản do đối tượng cung cấp.
Hiểu lầm đó là tài khoản ngân hàng của người đăng bài kêu gọi từ thiện.
Nhiều người đã chuyển tiền và bị đối tượng chiếm đoạt sử dụng vào mục đích tiêu xài cá nhân.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Nông xác định từ tháng 6 năm 2023 đến ngày 4 tháng 5 năm 2024.
Vi Bảo Châu đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản hơn 400 triệu đồng của gần 700 người hảo tâm.
Ở nhiều tỉnh, thành phố trong cả nước.
Người bị lừa ít nhất là 50.000 đồng, người bị lừa nhiều nhất là 15 triệu đồng.
Mới đây, Công an huyện Tuy Phong cho biết vừa điều tra làm rõ hai vụ cướp táo tợn trên địa bàn thị trấn Phan Rí Cửa.
Khởi tố 5 bị can về hành vi cướp tài sản.
Cụ thể vào khoảng 22 h ngày 3 tháng 5, tại khu vực chùa Minh Đạo thuộc khu phố Phú Thủy, thị trấn Phan Rí Cửa.
Anh NLAT đang chở bạn gái đi dạo thì bị hai đối tượng dùng dao khống chế, cướp điện thoại di động.
Nhận được tin báo, công an huyện triển khai lực lượng phối hợp với công an thị trấn truy xét.
Và xác định đối tượng thực hiện hành vi trên là Lê Văn Hiển, 26 tuổi và Nguyễn Thành Tâm, 23 tuổi.
Cùng trú tại khu phố Song Thanh 1, thị trấn Phan Rí Cửa, cả hai hiện đã bị khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó vào khoảng 19 h 30 phút ngày 1 tháng 5, tại khu phố Song Thanh 1.
Cháu NHKL 12 tuổi bị ba đối tượng dùng vũ lực cướp đi xe đạp điện và điện thoại di động.
Quá trình xác minh và điều tra, công an huyện Tuy Phong bắt giữ Ngô Ngọc Sơn, Lê Ngọc Mùi và Ngô Thanh Tiến.
Trú tại thị trấn Phan Rí Cửa là những đối tượng đã gây ra vụ cướp trên.
Trưa ngày 14 tháng 5, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Hùng Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An cho biết.
Địa phương đang bố trí lực lượng để vây bắt một con khỉ vừa xuất hiện trên địa bàn.
Trước đó, chiều ngày 12 tháng 5, cá thể khỉ bất ngờ xuất hiện ở xã Hùng Sơn.
Con khỉ này xông vào nhà dân, thậm chí còn tấn công cắn một người bị thương.
Sau khi tấn công người, con khỉ này bỏ đi.
Hình ảnh về con khỉ tấn công người đã được chia sẻ lên mạng xã hội.
Trong hình ảnh ghi lại cho thấy cá thể khỉ này có kích thước không lớn.
Người dân còn chụp được hình ảnh con khỉ đi vào phía trong nhà dân, đối đầu với một con chó của gia đình.
Đại diện xã Hùng Sơn cho biết thêm, từ trước đến nay chưa từng xảy ra vụ việc khỉ tấn công người.
Hiện chính quyền cũng chưa xác định con khỉ ở đâu ra.
Trong ngày 14 tháng 5, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Tiên Du, Bắc Ninh cho biết.
Lực lượng chức năng vừa tìm thấy hai nữ sinh tự chấm dứt cuộc sống ở cầu Kinh Dương Vương.
Theo lãnh đạo huyện, sự việc xảy ra vào tối ngày 13 tháng 5.
Người dân phát hiện hai nữ sinh bỏ lại dép và xe đạp trên cầu Kinh Dương Vương rồi gieo mình xuống sông.
Hai nữ sinh lớp 9 là bạn học cùng trường trung học cơ sở Liên Bão, huyện Tiên Du.
Sau khi trục vớt nạn nhân thành công, cơ quan chức năng tiến hành khám nghiệm điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Đồng thời huyện chỉ đạo phòng giáo dục liên tục hỏi thăm động viên gia đình các nạn nhân.
Ngày 15 tháng 5, đại diện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ đã thông tin về quá trình điều trị của nam sinh lớp 8.
Tên là NHD bị tấn công chấn thương sọ não ở quận Long Biên, Hà Nội.
Theo đó, sức khỏe của nam sinh NHD vẫn chưa hồi phục, phải thở máy liên tục.
Đại diện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết bệnh nhân vẫn hôn mê, phù não, viêm phổi.
Bệnh viện đang tích cực điều trị, duy trì thở máy, thuốc vận mạch, lọc máu.
Như đã đưa tin trước đó, ngày 26 tháng 3, nam sinh lớp 8 NHD sau quá trình điều trị tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Đã chuyển về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ điều trị theo nguyện vọng của gia đình.
Vụ việc nam sinh NHD bị tấn công chấn thương não đến nay vẫn đang được công an quận Long Biên điều tra làm rõ.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa cho biết, đơn vị vừa ra lệnh bắt người bị giữ.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Lê Ngọc Thoại sinh năm 1995, trú tại thôn Phú Long, xã An Mỹ, huyện Tuy An, Phú Yên để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào trưa 12 tháng 5, bà Nguyễn Thị Thu Trang sinh năm 1978, trú tại khu phố Ninh Tịnh 5, phường 9, thành phố Tuy Hòa.
Điều khiển xe máy biển kiểm soát 78 F6 4533 đi từ chợ tại khu phố Ninh Tịnh 6, phường 9 về nhà.
Lúc này phía trước ba ga xe bà Trang có để một ví tiền.
Bên trong có số tiền là 17 triệu đồng và một số giấy tờ tùy thân.
Khi về đến cổng nhà, bà Trang chuẩn bị xuống xe thì một đối tượng điều khiển xe máy áp sát, giật lấy ví tiền rồi tẩu thoát.
Sau khi nhận được tin báo, Công an thành phố Tuy Hòa đã triển khai lực lượng, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Sau gần 24 giờ đồng hồ đã xác định đối tượng thực hiện hành vi cướp giật tài sản nói trên là Lê Ngọc Thoại.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận sáng 12 tháng 5, Thoại điều khiển xe máy đi từ nhà đến thành phố Tuy Hòa để giải quyết công việc cá nhân.
Khoảng 10 giờ 20 phút cùng ngày, khi đang đi trên đoạn đường Nguyễn Hữu Thọ thuộc khu phố Ninh Tịnh 6.
Thì thấy bà Trang điều khiển xe máy đi theo hướng ngược lại.
Trên ba ga trước xe bà Trang có để một ví nên Thoại nảy sinh ý định cướp giật tài sản.
Khi bà Trang dừng xe trước cổng nhà thì Thoại điều khiển xe áp sát, dùng tay giật lấy ví của bà Trang rồi tẩu thoát.
Số tiền cướp được, Thoại sử dụng 800.000 đồng để mua một điện thoại di động, sau đó cùng vợ tiêu xài cá nhân.
Còn lại hơn 2,3 triệu đồng thì cất giấu trong nhà ở thôn Hòa Đa, xã An Mỹ, huyện Tuy An.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Lê Ngọc Thoại, lực lượng chức năng đã tạm giữ xe máy biển kiểm soát 78H1.
Cùng số tiền mà Thoại cướp giật được sau khi tiêu xài cùng một điện thoại di động.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa cho biết, đơn vị đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lầu Vũ Nhật Đăng, 28 tuổi, ngụ xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang.
Để điều tra về tội sát hại người khác.
Lầu Vũ Nhật Đăng là kẻ đã dùng tuyếp sắt tấn công nhiều người ở Nha Trang, trong đó có một phụ nữ đã tử vong.
Theo điều tra ban đầu, sáng mùng 7 tháng 5, bà L ngụ thành phố Nha Trang đang đi bộ trên đường mùng 2 tháng 4, thành phố Nha Trang.
Thì bất ngờ bị một người đàn ông đi xe máy từ phía sau áp sát rồi dùng vật cứng tấn công vào vùng đầu khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Gây án xong, hung thủ tiếp tục lái xe máy bỏ đi. Bà L được đưa đi cấp cứu nhưng tử vong tại bệnh viện do bị chấn thương sọ não.
Sau khi vào cuộc truy xét, công an thành phố Nha Trang đã bắt giữ Lầu Vũ Nhật Đăng.
Tại cơ quan công an, nghi phạm khai nhận hành vi của mình, hung khí gây án là tuyếp sắt.
Ngoài nạn nhân L, Lầu Vũ Nhật Đăng còn khai nhận đã dùng tuyếp sắt tác động mạnh gây thương tích cho 5 nạn nhân khác.
Trong 3 ngày qua, tại xã Đất Mũi xảy ra hai vụ cháy nhà dân, có 8 căn bị cháy, ước tính ban đầu thiệt hại khoảng 1,3 tỷ đồng.
Theo đó, vụ cháy mới đây xảy ra tại nhà ông Hồ Chí Anh, sinh năm 1978 ở ấp Kinh Đào Đông, xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, Cà Mau.
Vào khoảng 3 giờ ngày 15 tháng 5, ngay sau khi biết tin vụ cháy, các lực lượng chức năng trên địa bàn đã đến hỗ trợ.
Chữa cháy. Thiếu tá Đinh Hoàng Thân, đồn trưởng đồn biên phòng Đất Mũi, Bộ đội biên phòng tỉnh Cà Mau cho biết đã điều 15 cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường hỗ trợ nhân dân dập lửa. Đến khoảng 5 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt.
Vụ cháy làm hư hại hoàn toàn căn nhà của gia đình ông Hồ Chí Anh và làm hư hại vách của hai căn nhà liền kề, ước tính thiệt hại hơn 800 triệu đồng.
Hiện chưa xác định được nguyên nhân vụ cháy, các cơ quan chức năng liên quan đang làm rõ.
Trước đó vào khoảng 11 giờ ngày 13 tháng 5, tại ấp Mũi, xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển cũng xảy ra một vụ cháy làm hư hại 5 căn nhà.
Trong đó có hai căn nhà đã bị cháy hoàn toàn, ước tính ban đầu vụ cháy làm thiệt hại hơn 500 triệu đồng.
Trong các vụ cháy này, lực lượng biên phòng đóng quân trên địa bàn xã Đất Mũi đã có nhiều đóng góp, hỗ trợ người dân chữa cháy và khắc phục hậu quả.
Thưa quý vị, trong quá trình thi công nâng cấp quốc lộ 8A tại Hà Tĩnh, hơn 150 hộ dân ở xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn bị nứt nhà, hư hỏng tài sản.
Nhiều người dân đến nay vẫn đang chờ phương án đền bù từ chủ đầu tư của dự án, nhưng đến nay vẫn chưa có thông tin gì.
Ngôi nhà hai tầng của vợ chồng ông Trịnh Bá Lữ, sinh năm 1973, thôn Kim Cương 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, nằm sát quốc lộ 8A, được xây dựng vào năm 2000.
Bên trong tường nhà xuất hiện hàng ngàn vết nứt chân chim, phần dầm mái nhà, mưa thấm vào gây ẩm mốc. Đặc biệt, khu vực cầu thang có những vết nứt kéo dài hơn 2 mét.
Theo ông Lữ, sự việc này xảy ra vào khoảng tháng 4 năm 2023, khi thi công nâng cấp, mở rộng đường quốc lộ 8A.
Đến nay, dù đã một năm trôi qua, nhưng quyền lợi của người dân vẫn chưa được giải quyết.
Việc nhà bị hư hỏng, ông Lữ cho rằng do đơn vị thi công không làm đúng kỹ thuật khi ru nền máy hoạt động quá cường độ.
Ông Lữ cho biết, thời điểm lưu nền đường, hai máy hoạt động liên tục, khu vực này gần như rung chuyển động.
Vì thấy bất ổn nên đã ra báo cáo đến đơn vị thi công yêu cầu dừng lại.
Sau đó, chúng tôi phát hiện nhà đã bị hư hỏng, nứt ở nhiều vị trí.
Người đàn ông này cũng cho biết, khi phát hiện sự việc, các hộ dân xung quanh có ý kiến và yêu cầu đơn vị thi công dừng thi công.
Đến tháng 5 năm 2023, các bên liên quan đã họp bàn, cam kết 90 ngày sẽ chi trả đền bù.
sòng mã đến đầu tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
2024, phía ban quản lý dự án quốc lộ 8A mới có thông báo chi trả tiền.
Và số tiền gia đình ông sẽ được đền bù là hơn 30 triệu đồng.
Ông Lữ nói, ngôi nhà của tôi có giá trị hơn 2 tỷ đồng, phần tường gần như nứt toàn bộ.
Trong khi đó, chỉ chi trả hơn 30 triệu đồng, quá thiệt thòi cho người dân và thấp so với thực tế thiệt hại nên gia đình không đồng ý.
Điều khiến người dân nơi đây bức xúc hơn là sự việc xảy ra hơn một năm.
Nhưng mới đây, khi thông báo chi trả đền bù lại không thể hiện rõ số lượng thiệt hại.
Báo cáo cụ thể nội dung việc áp giá đền bù để đảm bảo khách quan.
Bởi có những hộ dân hư hỏng tài sản lớn, song chỉ được đền bù hơn 6 triệu đồng.
Ông Lê Viết Hòa, sinh năm 1942, chú thôn Kim Cương 1 cho hay, nhà của ông giờ mưa đến nước ngấm vào.
Ngoài ra, một số phần tường bị gãy ngang, nứt rất nguy hiểm.
Một năm qua, ông chờ đợi phương án đền bù.
Nhưng theo thông báo thì gia đình chỉ nhận được 6 triệu đồng nên ông không đồng ý.
Giờ 6 triệu làm được gì?
Trong khi nhà hư hỏng lớn.
Được biết, dự án đầu tư xây dựng công trình cải tạo, nâng cấp quốc lộ 8A.
Đoạn km 37, km 85 300 từ thị trấn Phố Châu đến cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Do Tổng cục Đường bộ Việt Nam làm chủ đầu tư, Ban quản lý dự án 4 làm bên mời thầu.
Dự án có tổng mức đầu tư 1.662,931 tỷ đồng, được khởi công từ năm 2014 đến nay với 11 gói thầu xây lắp.
Vị trí thi công làm hư hỏng nhà dân thuộc đoạn km 59.
Km 60 500 gói thầu XL 8, km 59 km.
Trao đổi về vấn đề này, ông Hoàng Văn Thư, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn cho biết.
Qua thống kê, có hơn 150 hộ dân trên địa bàn bị thiệt hại do thi công dự án mở rộng đường quốc lộ 8A.
Mà không nằm trong phạm vi giải phóng mặt bằng.
Theo lãnh đạo địa phương, việc chi trả tiền đền bù các bên liên quan thực hiện còn chậm.
Ông Thư nói, mới đây có thông báo nhận tiền.
Hơn 150 hộ bị ảnh hưởng, nhưng hiện chỉ có 11 hộ ký nhận tiền.
Còn lại dân cho rằng chưa thỏa đáng và làm không đúng quy trình.
Quá trình lưu lèn ảnh hưởng đến tài sản của dân, mà trong khi đó các bước triển khai đền bù hơi chậm.
Đại diện địa phương cũng cho rằng việc đền bù cần có nội dung cụ thể về khoản chi trả.
Và tính toán bồi thường phải có cơ sở để người dân hiểu rõ.
Ông Thư bày tỏ mong muốn các cơ quan liên quan kiểm tra lại và sớm giải quyết.
Để đảm bảo quyền lợi cho người dân theo đúng quy định pháp luật.
Huyện biên giới Mường Lát có 6 dân tộc cùng sinh sống, trong đó dân tộc Thái Mông chiếm số lượng lớn.
Người dân nơi đây sống chủ yếu dựa vào trồng lúa nương, vì thế cuộc sống của họ gắn liền với những khu ruộng bậc thang.
Mùa này ruộng bậc thang uốn lượn bên những dòng suối tạo nên bức tranh tuyệt đẹp.
Dọc theo cung đường từ cổng trời Trung Lý đến bản Mường Chanh xa xôi.
Giáp với nước bạn Lào dọc trên sông Mã, thác nước, đồi núi bao quanh đều là những hình ảnh ruộng bậc thang xanh mướt.
Đến với huyện biên giới Mường Lát, du khách cảm nhận được sự bình yên của vùng đất con người nơi đây.
Cùng với đó là những bậc ruộng xanh tươi như bức tranh thủy mặc nơi biên giới.
Ruộng bậc thang ở bản Bom Khuông, xã Tam Trung, bên dòng sông Mã khiến nhiều người mê mẩn bởi sự nối tiếp lớp lớp từ trên cao xuống thấp.
Những thửa ruộng bậc thang xanh mướt uốn lượn tạo nên những đường cong tuyệt đẹp nơi vùng biên huyện Mường Lát.
Hình ảnh bản Sim nhìn từ trên cao dọc xuống theo suối Sim.
Cùng cánh đồng lúa uốn lượn theo những dãy núi cao mang lại vẻ đẹp yên bình của bản vùng biên.
Những thảm ruộng bậc thang, xen giữa là con đường nối lên bản Suốt Tút, Quang Triều lúc hoàng hôn, mang lại cảm giác trải nghiệm giữa núi rừng trùng trùng điệp điệp.
Là bản Pùng, bản làng người Thái, nằm lọt giữa núi rừng, núi non, bao bọc chủ phú sảnh mướt đầy sức sống nơi vùng biên giới của Thanh Hóa.
Ông Hà Văn Ca, Bí thư huyện ủy huyện Mường Lát cho biết, Mường Lát chủ yếu là núi đồi, vì thế trên địa bàn huyện lúa được trồng chủ yếu ở hai xã Tam Trung và Quang Triều.
Những năm gần đây, người dân đã chuyển đổi cây trồng, trong đó áp dụng khoa học kỹ thuật vào trồng lúa đã mang lại năng suất cao hơn so với trước đây.
Đối với những vị trí có thể trồng lúa nương được đồng bào đều tận dụng tối đa, Mường Lát vì thế mà ngày càng xanh hơn với những ruộng bậc thang.
Năm 2023 đến nay, du khách đã được trải nghiệm các sản phẩm du lịch trải nghiệm gắn với giá trị cảnh quan ruộng bậc thang ở Mường Lát tăng lên đáng kể.
Trước mắt, Mường Lát thu hút khách du lịch trải nghiệm cùng với người dân trồng lúa, thu hoạch lúa, thưởng thức các món ăn của đồng bào người Mông, Thái.
Thời gian tới, Mường Lát xác định du lịch là một trong những khâu đột phá, từ đó góp phần nâng cao đời sống của người dân thay vì chỉ sống dựa vào nương rẫy, ông Ca thông tin.
Trong ảnh là cầu Chiềng Nưa nối hai xã Trung Lý và Mường Lý. Khách du lịch chia sẻ từ thành phố Thanh Hóa đến huyện biên giới Mường Lát đã thuận lợi bởi đường lên Mường Lát đã được thảm nhựa.
Du khách muốn đến huyện biên giới Mường Lát du lịch trải nghiệm ruộng bậc thang đã không còn quá xa xôi.
Thưa quý vị, cách trung tâm thành phố Thanh Hóa khoảng 70 km về phía tây, điểm trường lẻ Xem Đót, trường tiểu học Xuân Thắng, xã Xuân Thắng là một trong những điểm trường khó khăn nhất của huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Nhiều năm qua, hàng chục học sinh và thầy cô ở điểm trường này đang dạy và học trong cảnh thấp thỏm bất an vì ngôi trường xuống cấp nghiêm trọng, mùa mưa nước dột tứ bề, mùa nắng nóng như đổ lửa.
Đã 4 năm gắn bó với điểm trường vùng cao này, cô Lò Thị Liên cho biết trường được xây dựng cách đây gần 30 năm. Sau một thời gian sử dụng, phần mái tôn, trần, tường, nền nhà đang bị hư hỏng nghiêm trọng.
Cô Liên chia sẻ, có những hôm trời mưa lớn, nước rột khắp lớp học, tôi và các em phải di chuyển lên nhà dân để lánh nạn.
Còn những ngày nắng thì nóng như lửa đổ, mỗi lần nhìn các em ngồi học, mồ hôi ra nhễ nhại, chúng tôi thấy thương vô cùng.
Theo cô Liên, không chỉ lớp học xuống cấp, tại điểm trường hiện nay còn tồn tại rất nhiều khó khăn như không có sân vui chơi, không có nhà vệ sinh, giếng khoan.
Cô Liên tâm sự, sân vui chơi tập thể dục của các em hiện nay là nền đất. Vào mùa mưa, cả khoảng sân bị ướt, sình lầy, không thể cho các em ra học thể dục và giải lao giờ ra chơi được.
Điều đáng nói là nhiều năm qua tại đây không có nhà vệ sinh khép.
Kín, thầy cô và các học sinh phải đi nhờ nhà dân.
Không chỉ vậy, nước giếng khoan cũng bị hư hỏng đã lâu nhưng chưa có kinh phí sửa chữa nên hiện nay không có nước sinh hoạt cho các em.
Thầy Hà Xuân Sang, hiệu trưởng của trường tiểu học Semdot cho biết, hiện nay nhà trường có hai khu lẻ là khu Semdot và khu Én.
Tại điểm trường Semdot hiện có hai phòng học bị xuống cấp nghiêm trọng. Đa số học sinh nơi đây là con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Hiện tại điểm trường Semdot có gần 70 học sinh các khối từ lớp 1 đến lớp 5.
Nhưng do thiếu phòng học nên có 37 học sinh lớp 1, 2, 3 học tại điểm trường lẻ này.
Số học sinh lớp 4, lớp 5 phải ra điểm trường chính để học.
Việc các học sinh phải ra điểm trường chính gặp rất nhiều khó khăn và vất vả, thậm chí là nguy hiểm vì có học sinh nhà cách điểm trường chính hơn 10 km.
Theo thầy Hà Xuân Sang, nếu có kinh phí xây dựng thêm một phòng học và nhà chờ giáo viên sẽ giải quyết được câu chuyện các em không phải di chuyển quãng đường xa xôi để đến điểm chính học.
Nhưng vì điều kiện địa phương khó khăn nên nhiều năm qua.
Tình trạng này chưa thể giải quyết được.
Thầy Sang bày tỏ, hiện tại nếu xây thêm một lớp học, các em có thể học tại điểm trường lẻ.
Ở điểm trường này cũng chưa có nhà chờ giáo viên nên sau mỗi buổi học, các thầy cô phải ra điểm chính để nghỉ trưa, rất khó khăn vất vả.
Trao đổi với ông Bùi Văn Lượng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Xuân Thắng, ông Lượng cho biết điểm trường Xem Đót là điểm trường còn khó khăn nhất của xã.
Lượng học sinh theo học tại đây lớn.
Theo ông Lượng, những năm gần đây điểm trường đang bị xuống cấp.
Ngoài ra nhiều em phải đi xa để đến điểm trường chính học.
Điều này khiến gia đình và các em gặp nhiều khó khăn.
Ban lãnh đạo xã mong muốn các cấp ngành chức năng chung tay ủng hộ, quan tâm, giúp đỡ nhà trường có điều kiện tu sửa lại điểm trường, xây thêm phòng học, đảm bảo an toàn cho các học sinh.
Nằm cách trung tâm Hà Nội khoảng 20 km, cánh đồng sen trắng tại Trung tâm Thực nghiệm và Đào tạo nghề, Học viện Nông nghiệp Việt Nam, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Được nhiều người biết đến và trở thành địa điểm check-in cho giới trẻ.
Sen trắng tinh khôi khiến những người đến đây đều phải mê mẩn.
Giữa tháng 5, đầm sen tại Trung tâm Thực nghiệm và Đào tạo nghề Học viện Nông nghiệp Việt Nam, thị trấn Trâu Quỳ, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội bùng nở.
Tỏa hương thơm dịu nhẹ khiến bao người phải xao xuyến.
Đầm sen của trung tâm được thành lập từ năm 2019 là mô hình thực nghiệm nghiên cứu và phát triển nguồn gen cây xanh.
Từ năm 2019 đến 2022, đầm sen có diện tích rộng 7,2 ha.
Đến năm 2023, diện tích thu hẹp dành cho thực nghiệm, nghiên cứu và phát triển nguồn gen cây sen còn lại là 4,7 ha.
Hiện tại loài sen trung tâm đang lưu giữ với số lượng loài gần 200 loài sen, 62 loài hoa súng.
Với ưu thế về kiến thức chuyên ngành nông nghiệp, các giống sen ở đây đều phát triển rất đẹp và lai tạo được thêm nhiều giống mới độc lạ.
Tiêu biểu và đậm nét tại trung tâm là loài sen trắng bỉ ngạn, sen hồng Hồ Tây, sen vàng mùa thu, sen trắng viền hồng nhạt.
Đậm và các loài sen nhập khẩu.
Bản địa lai tạo của trung tâm.
Tại đây đang nghiên cứu và lai tạo ra những giống sen mới có nhiều ưu điểm như có hương thơm lâu hơn, màu đẹp và chống chịu được thời tiết khắc nghiệt như ở miền Bắc.
Công việc hái sen sẽ bắt đầu từ 3 giờ sáng đến 6 giờ sáng.
Vì sen phải được thu hoạch và xuất đi trước khi nắng to, vì bông sen sau khi được hái xuống gặp nhiệt độ cao sẽ bay hương rất nhanh.
Sen là một loài hoa mang vẻ đẹp đơn giản nhưng có sức hút mãnh liệt, thường có hai loại chính là hồng liên màu hồng và bạch liên màu trắng.
Sen trắng có nguồn gốc xa xưa từ Ấn Độ, hoa có màu trắng thuần khiết, thân của hoa sen có chiều dài trung bình từ 1,5 đến 2 mét, rễ phát triển theo chiều ngang, bò dưới mặt nước khoảng 3 mét.
Rất nhiều các bạn trẻ lựa chọn đầm sen trắng này đến đây chụp ảnh và check-in. Hoa sen chính là biểu tượng của sự trong sáng, thanh cao, mạnh mẽ.
Sáng ngày 15 tháng 5, tại khu di tích Dục Thanh, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, triển lãm ảnh với chủ đề Cuộc sống đời thường của Bác Hồ đã chính thức mở cửa.
Phục vụ nhu cầu thưởng lãm của người dân và du khách.
Sự kiện do Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh tỉnh Bình Thuận tổ chức nhân kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2024.
Và 113 năm ngày Bác Hồ ra đi tìm đường cứu nước, mùng 5 tháng 6 năm 1911, mùng 5 tháng 6 năm 2024.
Theo đó, triển lãm tập trung giới thiệu hơn 40 ảnh tư liệu về những hình ảnh đời thường, những khoảnh khắc bình dị lúc sinh thời.
Của người như Chủ tịch Hồ Chí Minh chia kẹo cho các cháu thiếu nhi trong buổi gặp mặt đầu năm mới tại Phủ Chủ tịch năm 1957.
Chủ tịch Hồ Chí Minh chẻ củi ở chiến khu Việt Bắc, Chủ tịch Hồ Chí Minh bón cơm cho cháu bé tại chiến khu Việt Bắc năm 1954.
Chủ tịch Hồ Chí Minh làm việc ở giàn hoa Phủ Chủ tịch năm.
Các ảnh tư liệu đã minh chứng cho cuộc đời giản dị, thanh bạch, gần dân, trọng dân, chứa chan tình yêu thương con người, yêu lao động, thiên nhiên của người.
Hình ảnh Bác vẫn luôn thân thương và dung dị.
Trong bộ quần áo sờn vai với đôi dép cao su khiến người xem không khỏi xúc động.
Một du khách đến từ thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Có những tư liệu bình dị về Bác lần đầu chúng tôi mới được xem như hình ảnh bác chẻ củi, câu cá, tập bơi.
Những tư liệu này giúp chúng tôi thêm yêu quý, kính trọng và biết ơn Bác.
Trong khuôn khổ triển lãm, ban tổ chức còn trưng bày gần 100 tác phẩm ảnh nghệ thuật.
Nhằm giới thiệu các giá trị văn hóa, lịch sử, tài nguyên du lịch và con người Bình Thuận đến du khách trong và ngoài nước.
Triển lãm được tổ chức giúp người dân, đặc biệt là thế hệ trẻ.
Có cơ hội tiếp cận nhiều tư liệu, hiện vật quý giá để tìm hiểu, cảm nhận sâu sắc hơn.
Về cốt cách, bản lĩnh, cuộc sống bình dị mà cao quý của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây cũng là dịp động viên cán bộ, chiến sĩ các tầng lớp nhân dân tích cực đẩy mạnh thực hiện hiệu quả.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Qua đó góp phần giáo dục truyền thống cách mạng và lòng yêu nước cho cán bộ nhân dân.
Đặc biệt là thế hệ trẻ trong công cuộc đổi mới, phát triển đất nước.
Triển lãm diễn ra đến hết ngày 15 tháng 6 tới.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản gửi Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Về đề xuất cho thành phố Hồ Chí Minh tổ chức bắn pháo hoa 3 điểm tầm thấp trong khai mạc lễ hội sông nước thành phố.
Lần thứ hai năm 2024 diễn ra vào tối 31 tháng 5.
Theo văn bản, điểm số 1 là khu vực bờ sông Sài Gòn, phường Thủ Thiêm, thành phố Thủ Đức.
Bắn trên xà lan được neo cố định với thời gian 15 phút, từ 21 h 30 đến 21 h 45 phút.
Điểm số 2 là khu vực cầu cảng Ba Son, quận 1, từ 21 h 40 đến 21 h 55 phút.
Điểm còn lại là khu vực công viên bờ sông Landmark 81, quận Bình Thạnh từ 21 h 55 đến.
22 h 10 phút, mỗi điểm bắn 90 dàn pháo hoa nổ tầm thấp kết hợp pháo hỏa thuật.
Kinh phí thực hiện từ nguồn xã hội hóa.
Lễ hội sông nước tp hcm lần thứ hai năm 2024.
Diễn ra từ ngày 29 tháng 5 đến ngày 9 tháng 6 với chủ đề Chuyến tàu huyền thoại.
Đây là chuỗi hoạt động du lịch, văn hóa, giải trí, nghệ thuật, thể thao, ẩm thực, mua sắm.
Định hướng trở thành một sự kiện thương hiệu, góp phần định vị Thành phố Hồ Chí Minh, một đô thị sông nước giàu bản sắc văn hóa.
So với năm 2023, lễ hội năm nay tăng thời gian, mở rộng quy mô và đa dạng hoạt động với nhiều địa điểm tổ chức.
Như khu vực nhà rồng Khánh Hội, công viên Bạch Đằng, khu vực kênh Nhiêu Lộc, Thị Nghè.
Bến du thuyền Lan Anh, tp Thủ Đức, bến Ngôi Sao Việt, quận 7, bến Bình Đông, quận 8, khu du lịch văn hóa Suối Tiên.
Các khu du lịch, điểm đến khác trên địa bàn tp Thủ Đức và các quận huyện của tp hcm.
Điểm nhấn của lễ hội là chương trình nghệ thuật khai mạc với chủ đề Chuyến tàu huyền thoại.
Tái hiện câu chuyện lịch sử hào hùng của dân tộc thông qua ngôn ngữ hoàn toàn mới dưới hình thức của một vở đại nhạc kịch ngoài trời bên sông Sài Gòn.
Ngoài bắn pháo hoa nghệ thuật, lễ hội năm nay sẽ tái hiện chợ nổi miền Tây, giải bơi vượt sông mở rộng, giải vô địch ván trèo đứng.
Trình diễn mô tô nước và sản phẩm du lịch đường thủy theo chủ đề chuyến tàu huyền thoại.
Bên cạnh đó, các hoạt động thu hút của lễ hội sông nước Tp hcm lần thứ nhất tiếp tục được phát hiện như diễu hành trên sông.
Không gian trên bến dưới thuyền, tuần lễ trái cây, không gian văn hóa nghệ thuật, trò chơi dân gian, hội thi ẩm thực.
Trang trí ánh sáng nghệ thuật, các chương trình kích cầu du lịch, kích cầu mua sắm và giảm giá vé các chương trình biểu diễn nghệ thuật. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.